Tại Hà Nội, trong thời đại hội nhập nhưng nhiều nét văn hóa cổ truyền xưa vẫn được người dân Hà Nội bảo tồn và lưu giữ.
Đặc biệt là trong những ngày Tết cổ truyền của dân tộc, nhiều con đường ngõ phố của Hà Nội vẫn giữ vẹn nguyên những phong tục tập quán, thói quen ăn Tết của người dân miền Bắc.
Trong ngày cuối cùng của năm cũ, công tác chuẩn bị đón Tết cổ truyền được chuẩn bị trong không khí tất bật và rộn ràng.
Giữa sân đình làng luôn có cây nêu, biểu tượng thiêng liêng mang lại may mắn trong năm mới cho người dân địa phương.
Cây nêu là cây tre, cây trúc dài khoảng 5 đến 6 mét, chỉ để lại trên ngọn vài nhánh lá và các vật dụng có ý nghĩa trừ tà.
Hình ảnh cây nêu giữa phố phường Hà Nội là rất lạ lẫm với các bạn trẻ.
Theo phong tục dân gian Việt Nam, cây nêu được dựng trước thời khắc giao thừa.
Khi cây nêu được dựng lên, nghĩa là các hoạt động đón Tết cổ truyền chính thức bắt đầu.
Hôm nay tôi đi thấy lễ hội thì tôi đã thấy tái hiện lại được cảnh ngày xưa, ngày Tết cổ truyền Việt Nam của ngày xưa.
Tôi thấy giới trẻ bây giờ cũng đang tìm hiểu về cái.
Tết cổ truyền của người Việt Nam.
Và thứ nhất, thứ hai là bây giờ cái Tết của Việt Nam bây giờ càng ngày càng thể hiện là hiện đại hóa.
Và cũng không còn được nét cổ ngày như các ngày xưa nữa.
Và hôm nay tôi đi thấy tôi cảm thấy khi tôi đi để ở lễ hội thì tôi cảm thấy được tái hiện lại một khung cảnh ngày xưa của các cụ ngày xưa lễ Tết.
Của một dân tộc đầm ấm, có cây nêu ngày Tết, thể hiện mang tính dân tộc của người Việt Nam.
Qua nhiều thế hệ, qua nhiều chế độ nhưng mà vẫn giữ được cái.
Phong tục tập quán là cái Tết cổ truyền của dân tộc.
Tết cổ truyền dân tộc ở đây thì bắt đầu từ ngày 30.
Chúng tôi có ở làng có tế tất liên.
Sau đó là tế giao thừa.
Xong là chúng tôi có mùng 1 có tế xuân.
Để nó hoạt động trong suốt 3 ngày lễ Tết.
Trong ngày đầu năm mới, các hoạt động văn hóa văn nghệ truyền thống được tổ chức ở nhiều nơi.
Để mọi người du xuân đón Tết thưởng thức, thậm chí tham gia biểu diễn cùng.
Những điệu hát chầu văn.
Với lời ca tiếng hát ca ngợi quê hương đất nước luôn thu hút sự quan tâm của du khách trong nước và nước ngoài.
Tục xin chữ và hình ảnh những ông đồ ngồi viết thư pháp dành tặng mọi người.
Là một nét văn hóa đặc trưng trong ngày Tết của người dân đồng bằng Bắc Bộ.
Hay hình ảnh những bức tranh Đông Hồ đặc sắc với nhiều hàm ý chúc một năm Kỷ Hợi sung túc vui vẻ.
và tràn đầy hạnh phúc cũng thu hút sự quan tâm của du khách đi chơi xuân.
Những nét Tết xưa trong một xã hội đang đô thị hóa và hội nhập.
Đã giúp thế hệ trẻ có một cái nhìn đúng đắn hơn về phong tục cổ truyền của dân tộc.
Tết xưa và Tết này thì cũng có nhiều điểm khác biệt để thay đổi hợp với thời hiện đại này hơn ạ.
Người trẻ hiện nay thì họ có một số thì là họ sẽ không mặn mà với Tết xưa của ông cha ta.
Và họ muốn do có nước ngoài du nhập vào nữa.
Nên là những Tết thì không được họ quan tâm cho lắm.
Trong những ngày đầu năm mới, mọi người luôn muốn dành những lời chúc tốt đẹp cho gia đình, bạn bè và những người thân của mình.
Tôi muốn gửi gắm đến toàn thể tất cả mọi người trên mọi miền Tổ quốc là một cái Tết Kỷ Hợi thật là đầm ấm, no đủ và hạnh phúc.
Như bọn tôi thì bây giờ năm nay 80 rồi thì như thế này là rất thỏa mãn rồi, rất là phấn khởi rồi.
Nhưng muốn cho các cháu.
Càng ngày nó càng phát triển càng tốt. Nguyện vọng của tôi là như thế.